Mật phục theo dõi, lực lượng phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng tỉnh Lào Cai phối hợp với đoàn đặc nhiệm miền Bắc, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng và Bộ đội Biên phòng các tỉnh Điện Biên, Lai Châu triệt phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng gồm Giàng A Lảnh sinh năm 1988 và Lý Thị Mái sinh năm 1990, cùng trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 32 bánh heroin, một xe máy và một số giấy tờ tùy thân khác.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy trên từ Điện Biên về Lào Cai.
Cho một đối tượng người Trung Quốc để lấy tiền công thì bị phát hiện bắt giữ. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng tại Lào Cai, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Đang tạm giữ hình sự Hoàng Đức Anh Tuấn, trú tại phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào tối ngày 22 tháng 3, tổ công tác đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Lào Cai.
Đã bắt quả tang Tuấn đang giao 1,98 gram cần sa cho khách.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Tuấn, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai thu giữ 44 gói ma túy cần sa và 24 cây cần sa.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, Tuấn khai nhận bản thân thường xuyên sử dụng cần sa nên đã tự tìm hiểu và mua hạt giống cây cần sa về trồng.
Thành phẩm cần sa Tuấn tự phơi và đóng gói với mục đích để sử dụng cho bản thân và đem bán cho tặng bạn bè.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt quả tang 11 nam nữ thanh niên đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke trên địa bàn.
Cụ thể, vào khoảng 23 h ngày 23 tháng 3, Công an thành phố Đà Lạt bất ngờ kiểm tra quán karaoke tại số 44 Trần Khánh Dư, phường 8, thành phố Đà Lạt.
Phát hiện và bắt quả tang tại phòng số 401 có 11 thanh niên đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm thanh niên này có độ tuổi từ 19 đến 20.
Tuổi, có hộ khẩu thường trú tại thành phố Bảo Lộc, Đơn Dương, Lâm Đồng và các tỉnh Bình Thuận, Sóc Trăng.
Tại đây, cơ quan công an thu giữ một đĩa xứ, trên đĩa có chất bột màu trắng nghi là ma túy, một thẻ nhựa và một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận là chất bột trên là ma túy đá ketamin được các đối tượng sử dụng để bay lắc.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố hai đối tượng Lê Thanh Bình, trú tại huyện Tư Nghĩa và Võ Duy Nhân, trú tại huyện Nghĩa Hành về hành vi giết người.
Trước đó do mâu thuẫn đánh nhau trong một quán nhậu, đối tượng Huỳnh Ngọc Nam và Võ Duy Nhân ở huyện Nghĩa Hành tìm đối tượng Lê Thanh Bình đánh nhau.
Trên đường đi, đối tượng Võ Duy Nhân cầm cây lao vào đánh nhầm nhiều người.
Đi trên đường gây thương tích nặng.
Vừa gặp Lê Thanh Bình tại kênh N8 thuộc thôn An Phú, xã Hành Thuận, huyện Nghĩa Hành.
Nam xông vào dùng cây đánh.
Lê Thanh Bình dùng dao chém vào đầu và ngực của Nam gây thương tích nặng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ nổ súng gây chết người xảy ra tại khu vực cầu quay ở thành phố Mỹ Tho, xảy ra vào tối ngày 13 tháng 3.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang vừa tạm giữ Trần Minh Quân.
Sinh năm 1995, trú tại thành phố Cần Thơ để điều tra.
Quân được xác định là người đã đưa súng dạng công cụ hỗ trợ cho Nguyễn Ngọc Ti và Nguyễn Thành Mạnh cùng trú tại thành phố Mỹ Tho.
Trước đó, hai đối tượng Mạnh và Ti đã bị bắt giữ.
Theo kết quả điều tra, tối ngày 13 tháng 3, do mâu thuẫn trong lúc lưu thông.
Ti và Mạnh đã dùng súng công cụ hỗ trợ bắn Huỳnh Bảo Sang trú tại xã Mỹ Phong tử vong.
Sau khi xảy ra sự việc, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho đã xác minh làm rõ, bắt giữ thủ phạm gây án.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng đó là giả danh tổng đài viên để chiếm quyền kiểm soát sim.
Chuyển hướng cuộc gọi của người dùng, sau đó là đăng nhập vào các tài khoản ngân hàng, ví điện tử để chiếm đoạt tiền và tài sản của người dân.
Lớn tuổi và ít hiểu biết về công nghệ nhưng vẫn có nhu cầu sử dụng ví điện tử để mua sắm trực tuyến trên mạng.
Chỉ sau vài cuộc gọi tư vấn chăm sóc khách hàng của một số điện thoại lạ, chị Vân Anh đã trở thành nạn nhân của các đối tượng lừa đảo.
Có một cái người phụ nữ thì gọi điện đến cho tôi bảo là ở nhà mạng này thì chị muốn chị có đổi cái sim 5G không?

Nó lại dùng vẫn không dùng.
tôi lại tìm hiểu về chiếc méyilek đấy
tôi đang trotion tầm
Mình mới vào mua hàng hay là mình đi chuyển tiền cho người ta thì tôi kiểm tra thì thấy nó mất tiền.
Hiện có hai thủ đoạn lừa đảo chính là nhắn tin theo cú pháp.
Sao sao 21 sao số điện thoại thăng.
Thực chất đây là cú pháp chuyển hướng cuộc gọi hay còn gọi là call forward.
Cho phép người dùng hai số điện thoại khác nhau có thể nhận được cuộc gọi qua hai số, tránh việc bỏ lỡ cuộc gọi.
Hoặc cú pháp DS số series sim gửi 90.
Đây là cú pháp chuyển đổi số điện thoại đang sử dụng sang phôi sim trắng.
Dùng cho các trường hợp nâng cấp sim, đổi sim.
Sau khi người dùng thực hiện hai thao tác trên.
Các đối tượng sẽ chiếm quyền sử dụng sim và đăng nhập vào các tài khoản ví điện tử, thẻ ngân hàng, thẻ ghi nợ.
Chọn tính năng quên mật khẩu và nhận trực tiếp mã xác thực OTP.
Chiếm quyền sử dụng các tài khoản ngân hàng, ví điện tử, thẻ ghi nợ của người dân.
Cái này là một cái dịch vụ tương đối mới.
Của các nhà mạng khi mà họ muốn phổ cập nhanh hơn.
Cái việc chuyển đổi các cái sim từ 3G sang 4G.
Rồi từ 4G sang 5G.
Thì đấy là một cái tiện dụng cho người dùng.
Nhưng mà cũng là một cái kẽ hở hay là một cái khả năng.
Mà tin tặc có thể lợi dụng.
Khi mà lợi dụng cái sự chưa hiểu biết của người dùng.
Khi mà người dùng chưa được phổ cập, chưa được nắm đầy.

người dùng chưa được phổ cập chưa được nắm đầy đủ
Người dùng phổ thông về điện thoại.
Người ta không biết về các cái dịch vụ này.
Khi các nhà mạng đưa ra, nếu người ta không theo dõi.
Trên những cái trang web chính thức của các nhà mạng.
Không cố tình tìm hiểu về những cái dịch vụ đấy.
Thì người ta sẽ không biết.
Thì đấy là một cái kẽ hở về kiến thức.
Mà các nhà mạng chúng tôi nghĩ là.
Các nhà mạng cũng cần phải có một cái lưu ý về.
Phổ cập những cái dịch vụ mà tương đối nhạy cảm như vậy.
Trong nhiều trường hợp, kẻ xấu thậm chí còn sử dụng số điện thoại này.
Để tiến hành các giao dịch trên thẻ ghi nợ, khiến nhiều người bỗng chốc trở thành con nợ.
Của các tổ chức tín dụng. Các cơ quan chức năng cảnh báo.
Người dùng tuyệt đối không tin và làm theo hướng dẫn.
Của các số điện thoại lạ không phải của nhà cung cấp dịch vụ.
Chỉ thực hiện đăng ký các dịch vụ.
Tại các cửa hàng được nhà mạng công bố.
Và cẩn trọng với các trang web giả.
Có giao diện tương tự nhà cung cấp dịch vụ.
Giàn cảnh giao bán xe trên mạng rồi cướp tài sản.
Đoàn Thanh Hải trú tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khởi tố.
Đoàn Thanh Hải là đối tượng chủ mưu.
Thực hiện vụ mua bán một chiếc xe máy.
Cho anh Nguyễn Văn Phát ở tỉnh Bình Dương.
Với số tiền là 7 triệu đồng.
Tuy nhiên, với ý định chiếm đoạt lại toàn bộ số tiền.
Và chiếc xe máy đã bán cho anh Phát.
Đối tượng Hải giả vờ lấy xe để đi thay phụ tùng.
Thì bị anh chặn lại.
Ngay lúc này, Hải đã lấy một con dao.
Được cất giấu dưới yên xe.
Đưa ra để đe dọa.
Khiến anh Phát hoảng sợ bỏ chạy.
Rồi lấy chiếc xe máy tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại.
Công an phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Đã điều tra bắt giữ Hải cùng tang vật.
Để tiếp tục điều tra.
Chiếc xe tải đang lưu thông trên đường.
Bất ngờ va chạm với xe máy.
Do nam thanh niên điều khiển từ đường nhánh qua.
Khiến cho người này tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn xảy ra vào tối ngày 23 tháng 3.
Trên đường dt 7.
Đoạn qua khu phố Phước Tân.
Phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Theo thông tin ban đầu.
Xe tải lưu thông trên đường dt.
Hướng từ thành phố Đồng Xoài.
Đi Mã Đà, Đồng Nai.
Đến đoạn khu phố Phước Tân, phường Tân Thiện.
Bất ngờ va chạm với xe máy lưu thông.
Từ đường nhánh bên trái xe tải.
Ra đường dt bảy.
Cú va chạm khiến nam thanh niên.
Và xe máy bị văng rội ngược trở lại.
Nam thanh niên tử vong tại chỗ.
Chiếc xe máy biến dạng hoàn toàn.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Đồng Xoài.
Nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Lê Ngọc Hà, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú.
Tại 219 Nguyễn Văn Cừ.
Khu phố 14, phường Ngọc Trạo.
Thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội đánh bạc. Đối tượng này cao 1m70.
Và có sẹo chấm ngay mép trái.
Bên cạnh đó.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Nguyễn Huy Thức, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Kỳ Dương.
Xã Trường Dương, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 0,5 cm.
Dưới sau cánh mũi phải.
Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an.
Quận Long Biên, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Thành Trung, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại số 20.
Ngõ Khâm Đức, phường Trung Phụng.
Quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
cao 1m70 và có hình xăm ở ngực.
Hai cánh tay và chân.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.
hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hãy bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.